Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung mọi nguồn lực cho công tác đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Phấn đấu đến hết ngày 15 tháng 9 sẽ có kiểm soát và đưa thành phố vào giai đoạn bình thường mới.
Với tinh thần là chống dịch như chống giặc và đấu tranh với các loại tội phạm để đảm bảo bình yên.
Lực lượng công an các cấp tại thành phố đã, đang và tiếp tục ngày đêm thực hiện nhiệm vụ kép này.
Với một quyết tâm cao nhất và sau đây là ghi nhận của bộ công tác công an quận Tân Phú.
Kể từ khi thành phố áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, liên tục hơn 2 tháng nay.
Hàng đêm tổ công tác 363 của công an quận Tân Phú đã duy trì hoạt động tuần tra kiểm soát.
Để tuyên truyền xử lý các vi phạm.
Song song với các hoạt động giám sát trực tiếp trên đường, hàng trăm camera phủ khắp địa bàn quận.
Truyền về các công an phường, qua đó việc giám sát được chặt chẽ hơn và hiệu quả cũng sẽ đạt cao hơn.
Hiện nay thì người dân chấp hành tốt và ít ra đường.
Sau 18 giờ thì không còn ai ra đường nữa.
Nếu còn thì cũng sót lại một vài người, có thể là người ta do vấn đề công việc.
Hoặc là cái gì đó người ta về trễ một tí.
Và nếu như có các sự cố thì ở đây mình trực ban sẽ gọi điện báo ngay cho tổ tuần tra trên đường.
Là gồm 3 tổ tuần tra thì mình báo thì tổ tuần tra sẽ chạy ra và giải quyết vụ việc ngay lập tức.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch của chỉ thị 16, quận Tân Phú đã lập 49 chốt chặn.
Trong đó có 29 chốt cấp phường và 20 chốt cấp quận.
Tại điểm chốt có thể có khác nhau về bố trí ca trực, nhưng tất cả phải đảm bảo xuyên suốt 24 trên 24 giờ.
Vì vậy, hầu hết các sinh hoạt, ăn nghỉ của các chiến sĩ phải diễn ra tại chỗ.
Trong 24 tiếng em cũng có 3 bữa ăn, thì mỗi anh em tranh thủ ăn uống 15 phút.
Cũng có khó khăn về vấn đề thời gian nhưng mà vì cái tinh thần nhiệm vụ chống dịch.
Nên cũng động viên nhau để vượt qua khó khăn.
Có thể thấy những khắc nghiệt của mưa nắng và sương đêm.
Trong khi đó, phải duy trì liên tục trong thời gian dài sẽ không tránh khỏi sự bào mòn thể lực.
Ngoài động viên chéo nhau của các người trực chốt thì sự quan tâm từ phía đoàn thanh niên và hội phụ nữ trong đơn vị.
Cũng đã tiếp thêm sức mạnh cho các chiến sĩ ở tuyến đầu.
Ngay khi diễn ra dịch bệnh thì các lực lượng đã được tăng cường ở các chốt.
Thì thấy được cái tinh thần làm việc của mấy anh rất là vất vả, không ngại nắng, không ngại mưa.
Cho nên là đoàn đã ban chấp hành đoàn cũng như hội phụ nữ đã có những phần quà gửi đến cho các anh.
Nhằm để thể hiện tinh thần sự quan tâm, chia sẻ đến các anh.
Giúp các anh có thể thêm tinh thần lạc quan để cùng nhau hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Vào những ngày này, hàng năm là thời điểm lực lượng lãnh đạo, cán bộ và chiến sĩ công an nhân dân.
Đang rất hứng khởi cho các hoạt động để kỷ niệm ngày truyền thống.
Nhưng năm nay, tất cả mọi hoạt động đó đã phải gác lại.
Thay vào đó là tập trung toàn bộ lực lượng vào mục tiêu dập dịch.
Như mọi năm thì vào trung tuần tháng 8 thì lực lượng công an quận cũng hòa mình vào lực lượng công an thành phố.
Cũng như lực lượng công an cả nước là có các hoạt động tổ chức kỷ niệm ngày thành lập lực lượng công an nhân dân.
Các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao cũng như là các hoạt động chăm lo cho xã hội.
Tuy nhiên là năm nay có cái khác.
Là chúng ta đang trong giai đoạn là dịch bệnh rất là diễn biến rất là căng thẳng và phức tạp.
Nên là lực lượng công an, lực lượng công quận chúng tôi.
Thì cùng với lực lượng công an cả nước.
Tạm gác tất cả các hoạt động kỷ niệm ngày thành lập lực lượng công an nhân dân.
Để tập trung công tác phòng chống dịch.
Cố gắng cùng với người dân trên địa bàn quận Tân Phú.
Người dân trên địa bàn thành phố cũng như là cả nước.
Cùng với các lực lượng chức năng và chính quyền, chúng ta kiểm soát được dịch bệnh.
Để từ đó.
Mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đưa cả nước vào trạng thái bình thường mới.
Cùng với lời kêu gọi nhân dân đồng lòng cùng lực lượng công an đẩy lùi dịch bệnh này.
Trước đó, lãnh đạo thành ủy, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố.
Đã khuyến nghị người dân đồng thuận.
Tuân thủ nghiêm các quy định của chỉ thị 16.
Đạt được hay không mục tiêu sau 15 tháng 9.
Sẽ đưa thành phố về trạng thái bình thường mới.
Đang phụ thuộc ở chính những người dân.